Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chủ trì xây dựng quy định tiêu chuẩn xe đưa đón học sinh.
Để tăng cường công tác bảo đảm an toàn cho học sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chủ trì việc rà soát.
Nghiên cứu, bổ sung các quy định pháp luật, hướng dẫn cụ thể đối với loại hình vận tải chở hành khách là học sinh từ bậc mầm non đến phổ thông.
Trước đó, tại một số trường học đã xảy ra sự cố đối với học sinh khi tham gia xe đưa đón.
Cá biệt có trường hợp học sinh tử vong như ở Hà Nội, vụ trường Gateway hay vụ việc ở trường Đồ Rê Mí, Bắc Ninh.